Công an tp hcm cho biết vừa triệt phá đường dây tội phạm có tổ chức có yếu tố nước ngoài.
Hoạt động rửa tiền, vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới với số tiền đặc biệt lớn.
Kết quả điều tra nhận thấy phương thức của nhóm này là xâm nhập vào email của các công ty.
Đang trao đổi về giao dịch hợp đồng kinh tế, tạo email giả có tên gần tương tự.
Chỉ khác một ký tự với email công ty đối tác của bị hại để liên lạc, nêu lý do khách quan.
Để thay đổi tài khoản giao dịch, đồng thời nhóm đồng bọn ở nước ngoài chỉ đạo nhóm người.
Ở Việt Nam thành lập nhiều công ty ma có tên giống với tên công ty đối tác.
Để mở tài khoản ngoại tệ đô la Mỹ và tiền tệ Việt Nam.
Sau đó nhóm này cung cấp số tài khoản của công ty ma để bị hại lầm tưởng và chuyển tiền.
Kết quả điều tra xác định băng nhóm trên đã trực tiếp hoặc thuê người thành lập hơn 250 công ty ma.
Nhằm mở tài khoản công ty phục vụ hoạt động phạm tội như trên.
Tài liệu điều tra ban đầu thể hiện tổng giao dịch hoạt động vi phạm pháp luật của tiệm vàng Đức Long.
Khoảng 13 tỷ đồng.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp hcm đã khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 13 đối tượng.
Về các tội rửa tiền, vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.